Tin an ninh trả tự, Lầu A Tủa, phạm nhân trốn trại giam Bộ Công an ở Thanh Hóa.
Đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ sau 2 ngày bỏ trốn.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt giữ Tủa vào khoảng 16 giờ chiều nay.
Tại gần phân trại 4 trong khuôn viên trại giam số 5.
Dù đã trốn khỏi nơi giam giữ, thế nhưng Tủa chưa trốn ra được khỏi khuôn viên trại giam số 5.
Trước đó, theo thông tin từ trại giam số 5 vào trưa ngày 9 tháng 12.
Lợi dụng quá trình lao động sản xuất, phạm nhân Lầu A Tủa sinh năm 1990.
Chú huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La đã bỏ trốn khỏi nơi giam giữ.
Lầu A Tủa bị kết án 7 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Và phải chấp hành án phạt tại trại giam số 5, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Thêm một đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn vừa được triệt phá.
Đường dây này do Nguyễn Ánh Đọt, sinh năm 1994 cầm đầu.
Ngoài Đọt thì công an tỉnh Bình Thuận còn bắt giữ thêm 11 đối tượng.
Có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Vật chứng thu giữ gồm hơn 120 triệu đồng, các sổ tay ghi cá cược.
Cùng máy tính xách tay và nhiều điện thoại di động.
Qua thu thập tài liệu trên sổ sách và trích xuất dữ liệu điện tử của các đối tượng.
Trong đường dây. Tổng số tiền đánh bạc đến thời điểm bị bắt.
Được xác định là khoảng 220 tỷ đồng.
Bước đầu xác định từ tháng 9 năm 2022, Nguyễn Ánh Đọt và Biền Văn Út.
Chú huyện Bắc Bình cùng thống nhất đăng ký trang bóng88com.
Làm đại lý cá cược bóng đá cho các con bạc.
Cho đến thời điểm bị bắt giữ, Đọt và Út đã cấp tài khoản.
Cho 36 thành viên ở huyện Bắc Bình tham gia cá cược.
Ngoài ra còn xác định ba đối tượng là Nguyễn Cảnh, Lê Xuân Long, Nguyễn Minh Thanh.
Có nhiệm vụ ghi nhận cá cược bóng đá tại quán cà phê trên địa bàn để chuyển cho Đọt.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa bắt 11 đối tượng.
Trong nhóm chuyên dùng súng để cướp tài sản của người dân trên địa bàn.
Cầm đầu băng nhóm này là Nguyễn Văn Thi, chú tỉnh Cà Mau.
Và Hoàng Văn Tuấn, chú tỉnh Gia Lai.
Trước đó vào chiều ngày 10 tháng 12, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai.
Đã ập vào một phòng trọ ở phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Bắt quả tăng 11 đối tượng đang tụ tập có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ gồm một khẩu súng, 5 viên đạn, 3 bình xịt hơi cay.
Ba con dao tự chế cùng nhiều dụng cụ dùng để gây án.
Qua đấu tranh, bước đầu các đối tượng này khai nhận đã gây ra 4 vụ cướp trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn các huyện Trảng Bom, Long Thành, thành phố Long Khánh và thành phố Biên Hòa.
Sau khi gây án, các đối tượng nhanh chóng tẩu tán, bán tài sản, lấy tiền tiêu xài.
Tụ tập ăn nhậu và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Vào ngày 6 em với Lâm rủ nhau đi cướp, đi từ đường ngã ba Thái Lan đi vào xong tới An Viễn, đi thẳng qua cây xăng thì vào khu công
Thấy có hai đối tượng đó thì hai em đi theo.
Vào gần tới ngã tư hay ngã năm gì đó thì em tấp xe.
Đạp xe thì Lâm cầm súng, em cầm dao hù đối tượng lấy xe và lấy điện thoại.
Rồi xong rồi chạy về.
Để về giấu sau bụi lùm ở nhà anh Tuấn rồi bán.
Mình sẽ trưa hôm sau bán.
Thủ đoạn hoạt động của nhóm đối tượng là điều khiển xe mô tô dạo quanh các khu vực đoạn đường vắng.
Khi phát hiện người đi đường sơ hở thì chúng sẽ bám theo đến khi thuận lợi.
Thì chúng ép xe, dùng súng dao uy hiếp để cướp tài sản.
Tôi đi trên đường hướng Long Thành về vòng qua khu công nghiệp An Điền về Tân Cảng.
Thì có hai thanh niên chạy lên hỏi là đánh lộn không.
Tôi tưởng hai thanh niên ngáo đá nên đi chậm lại để hai thanh niên đi trước.
Đến vòng xoay chỗ khu công nghiệp Giang Điền thì hai thanh niên rút súng và dao ra bắt tôi dừng xe lại.
Mà chúng rất là manh động.
Manh động ở chỗ nữa là khi.
Đã gây án, đã chiếm đoạt tài sản của nạn nhân xong thì lại.
Khi đã di chuyển khỏi hiện trường lại tiếp tục quay lại để yêu cầu nạn nhân là phải mở.
Cái khóa màn hình và mở iCloud để chúng chiếm đoạt cái điện thoại của nạn nhân.
Đó là những thủ đoạn rất là tinh vi.
Mà chúng rất là xem thường.
Nếu như mà chúng tôi, ban giám đốc không chỉ đạo quyết liệt.
Mà không chúng ta không đấu tranh nhanh, điều tra nhanh để bắt xử lý.
Thì khả năng là trong giờ đến Tết thì nó chúng sẽ tiếp tục gây ra những vụ khác.
Đây là nhóm đối tượng hoạt động phạm tội mang tính chuyên nghiệp, manh động, liều lĩnh.
Hầu hết các đối tượng này đều có tiền án về tội cướp, cướp giật tài sản và trộm cắp tài sản.
Khi ra tù, các đối tượng tiếp tục cấu kết với nhau để thực hiện hành vi phạm tội.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với công an các huyện, thành phố.
Tiếp tục mở rộng điều tra.
Một số thông tin đáng chú ý khác, để đảm bảo an toàn thực phẩm phục vụ nhân dân.
Dịp Tết Nguyên đán Quý Mão và lễ hội xuân năm 2023.
Thành phố Hà Nội sẽ thành lập 4 đoàn kiểm tra liên ngành về an toàn thực phẩm.
Công tác kiểm tra tập trung vào các nhóm sản phẩm tiêu thụ nhiều trong dịp Tết.
Lễ hội và có yếu tố nguy cơ cao, các làng nghề chế biến thực phẩm.
Các cơ sở kinh doanh tại các chợ và siêu thị, kiểm tra liên ngành từ cấp thành phố.
Đến cấp xã phường thị trấn.
Thời gian cao điểm của đợt kiểm tra từ ngày 15 tháng 12 năm 2022.
Đến hết ngày 12 tháng 3 năm hai nghìn hai mươi.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu các đoàn kiểm tra khi phát hiện vi phạm.
Phải xử lý theo đúng quy định của pháp luật, tuyệt đối không để các sản phẩm.
Không bảo đảm an toàn thực phẩm, không rõ nguồn gốc, không đúng quy định.
Về ghi nhãn mát hoặc có các vi phạm khác lưu thông trên thị trường.
Không để các cơ sở sản xuất kinh doanh, dịch vụ ăn uống, thức ăn đường phố.
Không bảo đảm an toàn thực phẩm tiếp tục hoạt động khi chưa thực hiện.
Các biện pháp khắc phục hiệu quả.
Thưa quý vị, với hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng gồm Nguyễn Kính Kỳ, Trần Ngọc Tuấn Anh và Nguyễn Thị Cát Đằng.
Đã bị công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó, Kỳ bị bắt quả tang khi bán 3 viên ma túy, hai gói ma túy loại ketamin.
Cho một người nghiện tại khu phố 3 thị trấn Trảng Bom.
Tuấn đang đi cùng đã nhanh chân tẩu thoát.
Tại cơ quan công an, Kỳ đã khai nhận mua số.
Ma túy trên của Đằng rồi cùng Tuấn Anh mang đi tiêu thụ.
Biết không thể thoát tội, Tuấn Anh và Đằng sau đó đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Đặng Hữu Thắng, tên gọi khác là Đặng Hồng Thắng, sinh năm 1969.
Trú tại thành phố Hải Phòng, là đối tượng truy nã về hành vi cướp tài sản.
Vừa bị công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai phát hiện bắt giữ sau 30 năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ, ngày 14 tháng 3 năm 1992, Công an thành phố Hải Phòng ra quyết định.
Đối với Đặng Hữu Thắng về hành vi cướp tài sản.
Tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, Thắng đã lấy vợ, sinh con và làm ruộng.
Để sinh sống qua ngày, trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho công an thành phố Hải Phòng để xử lý theo quy định.
Lừa đảo bằng hình thức mua bán đồ gia dụng trên mạng xã hội chiếm đoạt.
Trên 125 triệu đồng của nhiều bị hại, Ngô Văn Tân, chú tỉnh Nam Định.
Đã bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Lạng Sơn triệu tập làm rõ.
Khoảng tháng 6 năm 2022, Tân lập nhiều tài khoản Facebook, Zalo.
Như kho hàng gia dụng, kho gia dụng để quảng cáo bán hàng nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hai khách hàng tại Lạng Sơn đã liên hệ đặt mua 360 chiếc quạt điện.
Trị giá trên 25 triệu đồng.
Dù không có hàng nhưng Tân vẫn yêu cầu người mua đặt cọc trước 50% tiền hàng.
Để tạo lòng tin, đối tượng gửi ảnh căn cước công dân giả.
Và yêu cầu người mua chuyển hết số tiền còn lại.
Sau khi chiếm đoạt được hết tiền hàng, Tân chặn mọi liên lạc với bị hại.
Được biết, Ngô Văn Tân đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản để đánh bạc online và tiêu xài cá nhân.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm cho biết đang tạm giữ Đỗ Thành Công quê Ninh Bình.
Và Nguyễn Trí Bảo quê Bạc Liêu để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó tại ngã tư bốn xã, phường Bình Hưng Hòa A.
Tổ công tác phát hiện Công điều khiển xe máy chở Bảo không đội mũ bảo hiểm.
Có biểu hiện say xỉn nên ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Công không chấp hành, cố tình tăng ga bỏ chạy nên tổ công tác đã rút chìa khóa xe.
Lúc này Công và Bảo nhảy xuống khỏi xe, chửi bới, đe dọa.
Và dùng tay chân đánh vào người hai chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Liên quan đến vụ cháy hơn 1.000 m2 nhà xưởng tại công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Silicon VP.
Thuộc huyện Đức Hòa. Công an tỉnh Long An cho biết vẫn đang tiếp tục kiểm tra.
Hiện trường để tìm kiếm một công nhân bị mất tích.
Vụ cháy khiến 4 người bị thương đang được chữa trị tại các bệnh viện gồm Nguyễn Vũ Luân.
Nguyễn Thanh Hải là bố của Luân, Lâm Dết và Biện Văn Tấn.
Anh Hải bị bỏng nhẹ đã được xuất viện, nhưng con trai Vũ Luân bị đa chấn thương.
Đang được điều trị tích cực.
Trường hợp mất tích được xác định là Nguyễn Văn Lợi, quê Kiên Giang.
Phụ trách quét dọn khu vực tầng trệt kho nguyên liệu.
Như tin đã đưa vào sáng ngày 10 tháng 12, tại công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Silicon VP.
Xảy ra vụ cháy lớn kéo dài nhiều giờ đồng hồ, thiêu rụi toàn bộ máy móc, sản phẩm của công ty. Thưa quý vị.
Một cửa hàng điện thoại di động nằm ở trung tâm quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã bất ngờ phát hỏa.
Những người dân xung quanh đã hỗ trợ chủ tiệm di dời nhiều tài sản có giá trị ra ngoài.
Trước khi lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp kịp thời đến dập lửa, khống chế đám cháy.
Đám cháy xảy ra khi bất ngờ trên sân thượng cửa hàng di động phát ra tiếng nổ lớn rồi bốc cháy dữ dội.
Ngọn lửa nhanh chóng bao trùm trên sân thượng và lo ngại có thể cháy lan xuống các tầng dưới.
Nên người dân hô hoáng nhau di dời tài sản bên trong cửa hàng ra bên ngoài.
Đồng thời gọi điện báo lực lượng chức năng đến ứng cứu.
Nhận được tin báo, Trung tâm Chỉ huy 114 đã cử đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận 1 cùng lực lượng cứu hỏa khu vực 1 với xe chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường dập lửa, nhanh chóng triển khai các phương án chữa cháy, chống cháy lan.
Sau gần một giờ, đám cháy được lực lượng chức năng khống chế.
Vụ cháy không gây thương vong về người nhưng đã thiêu rụi nhiều tài sản của cửa hàng di động.
Ngày 11 tháng 12, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ Đỗ Thành Công.
Tuổi quê tại Ninh Bình và Nguyễn Chí Bảo, 22 tuổi, quê tại Bạc Liêu.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, hai chiến sĩ cảnh sát giao thông của đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Bình Tân.
Tp hcm làm nhiệm vụ điều tiết phân luồng giao thông tại ngã tư bốn xã phường Bình Hưng Hòa A.
Tại đây tổ công tác phát hiện Công điều khiển xe máy chở theo Bảo không đội mũ bảo hiểm.
Có biểu hiện say xỉn nên ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Do Công không chấp hành, cố tình tăng ga bỏ chạy nên tổ công tác rút chìa khóa xe.
Lúc này Công và Bảo nhảy khỏi xe chửi bới đe dọa và dùng tay chân đánh vào người hai chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Phát hiện sự việc, người dân xung quanh lao vào hỗ trợ, khống chế Công và Bảo đưa về trụ sở công an.
Qua làm việc, cả hai khai nhận do say xỉn nên không kiểm soát được bản thân.
Công an đang hoàn tất hồ sơ để xử lý hành vi chống người thi hành công vụ của các đối tượng này theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ cho biết vừa mới bắt giữ một nhóm cướp có vũ khí.
Gồm 8 đối tượng với tuổi đời còn rất trẻ.
Vào lúc rạng sáng mới đây, khi đi đến tuyến đường đoạn qua ấp Thới Thuận B, thị trấn Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Ông Nguyễn Văn Miền, ngụ huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ dừng xe để nghe điện thoại của người thân.
Thì bất ngờ bị nhóm đối tượng ép sát, rút mã tấu khống chế cướp xe Honda Vision rồi tẩu thoát.
Đêm đó bà xã tôi đi làm từ thiện, quên giấy chứng minh ở nhà.
Nên tôi phải đem ra giấy chứng minh để cho bà xã có điều kiện đi được an toàn.
Nhưng mà khi đến nơi để chờ đợi thì bọn ác đã đến hành hung và cướp xe.
Làm cho tôi rất là hoảng hốt, sợ hãi.
Sau khi nhận được tin báo của ông Miền, đội cảnh sát hình sự công an huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Khẩn trương vào cuộc xác minh sàng lọc đối tượng nghi vấn.
Chỉ sau 12 tiếng, khi 8 đối tượng băng cướp nhí đang tụ tập tại một quán cà phê.
Trên địa bàn phường An Hòa, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ thì bị các trinh.
Sát ập vào tóm gọn.
Khi nhận cái nguồn tin đó thì là chúng tôi tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Để sàng lọc và phân loại đối tượng.
Thì xác định rằng cái nhóm đối tượng này không phải là người dân trên địa bàn huyện Thới Lai.
Sau đó chúng tôi phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ có liên quan.
Thì trong khoảng thời gian 24 giờ, 24 tiếng đồng hồ.
Thì là chúng tôi đã triển khai quyết liệt và phối hợp với các quận huyện trên địa bàn của thành phố Cần Thơ.
Thì bắt được 8 đối tượng này ở địa bàn quận Ninh Kiều.
Dương Quỳnh Nhật, sinh năm 2007, ngụ quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, là đối tượng cầm đầu.
Các đối tượng còn lại gồm Lê Nhật Anh, sinh năm 2005.
Trần Vinh Khang sinh năm 2008.
Nguyễn Minh Tuấn sinh năm hai nghìn.
Lê Quỳnh Thảo Nhiên sinh năm hai nghìn.
Trương Công Tần sinh năm 2006, đều ngụ tại thành phố Cần Thơ.
Và Bùi Hiếu Nhân, sinh năm 2005, ngụ tại tỉnh Hậu Giang.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng thừa nhận hành vi cướp xe máy của ông Miền.
Điều đáng nói là 8 đối tượng này đều trong độ tuổi từ 13 đến 18.
Tuổi, không có việc làm ổn định, ăn chơi lêu lỏng.
Tụ tập cướp giật tài sản với thủ đoạn hết sức tinh vi, manh động.

Chạy lên trước, ông Nhật Anh tấp vô, xong lúc đó Nhật Anh với Công Toàn xuống xe.

Co sau hai người té, té xong công Tần đứng dậy khống chế nạn nhân. Cái lúc đó em lòn lên sau, em lấy xe em chạy lên kia em đậu.
Việc kịp thời truy bắt nhóm đối tượng cướp tài sản manh động và liều lĩnh của công an huyện Thới Lai.

Là một trong những kết quả tiêu biểu của công an huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Trong thời gian thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, giữ vững an ninh trật tự.
Ổn định xã hội, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Thưa quý vị, tấm chống chói được gắn trên dải phân cách có vai trò quan trọng.
Trong việc đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Tuy nhiên trong thời gian qua, trên địa bàn của tỉnh Bình Thuận lại xảy ra tình trạng.
Một số người dân tự ý tháo gỡ tấm chống chói để leo qua giải phân cách.
Gây ảnh hưởng lớn đến trật tự an toàn giao thông.
Tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông và gây thiệt hại tài sản của nhà nước.
Tại khu vực chợ Thái Hiệp và trường tiểu học Hồng Thái Ba thuộc huyện Bắc Bình.
Có ít nhất 4 tấm chống chói đã bị người dân gỡ xuống để leo qua giải phân cách như thế này.
Người lớn trẻ em vô tư leo giải phân cách, dù lối qua đường chỉ cách đó vài bước chân.
Không chỉ tại Bắc Bình, nhiều địa phương trong tỉnh có tuyến quốc lộ 1A đi qua.
Cũng xuất hiện nhiều điểm có tấm chống chói bị người dân tự ý tháo dỡ.
Việc tháo dỡ này thường diễn ra vào ban đêm, khiến các lực lượng rất khó phát hiện, xử lý. Là tập trung những cái địa bàn, những cái khu vực mà đông dân cư, mục đích của người dân là một số bộ phận để thuận tiện cho việc đi lại, cho nên là người dân là tự ý tháo cái chống chóa ra. Và đối với người dân là khi tự ý chống chóa này.
Theo thống kê của Cục Quản lý Đường bộ 4, trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua tỉnh Bình Thuận.
Có 280 vị trí với tổng số 285 tấm chống chói bị người dân tự ý tháo dỡ làm lối đi bộ qua đường.
Tập trung nhiều nhất ở huyện Tuy Phong và Bắc Bình. Việc người dân tự ý tháo gỡ tấm chống chói không.
Chỉ làm thiệt hại tài sản nhà nước mà còn gây nguy cơ lớn về an toàn giao thông.
Mà tháo dỡ tấm chống chói này thì cực kỳ nguy hiểm đối với các người băng qua cái tấm chống chói.
Bởi vì là phương tiện lưu thông trên cái tuyến quốc lộ 1 thì thường là bị khuất tầm nhìn, không thấy được người dân.
Leo qua mà đây là một hành vi vi phạm pháp luật. Do đó thì khuyến cáo người dân là không nên tháo dỡ tấm.
Chống chói bởi vì nó nguy hiểm đến tính mạng và đồng thời nó là phá hoại tài sản của quốc gia.
Trên thực tế đã xảy ra tai nạn.
Giao thông chết người bởi tình trạng tương tự. Điển hình vào tối 27 tháng 4, một vụ tai nạn.
Giao thông nghiêm trọng khiến một người chết xảy ra trên tuyến quốc lộ 1A thuộc xã Hồng Liêm.
Huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận. Nạn nhân là ông Cù Văn Lộn, 47 tuổi, quê ở Bình Định. Ông.
Lộn đi bộ băng qua đường quốc lộ 1 hướng Bắc Nam, sau đó leo qua giải phân cách cứng giữa đường.
Thì bị xe khách biển kiểm soát 77B 01833 tông tử vong tại chỗ. Tại vị trí này không có đèn đường.
Chiếu sáng. Và mặc dù có lưới chống lóa được lắp trên vị trí phân cách, nhưng một bên lưới đã bị người.
Dân tháo gỡ để leo dễ dàng hơn. Vụ tai nạn thương tâm này là lời cảnh tỉnh cho người dân về việc tự.
Ý tháo gỡ tấm chống chói và leo qua giải phân cách để qua đường.
Trong công tác tuần tra kiểm soát thì chúng tôi tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý 24 trên 24.
Tập trung vào cái tuyến địa bàn trọng điểm, khu vực đông dân cư, khu vực thường xuyên xảy ra việc.
Tháo dỡ tấm chống chóa và phát hiện đối tượng nghi ngờ tháo dỡ tấm chóa để có biện pháp xử lý.
Nghiêm minh. Thì chúng tôi phối hợp với chính quyền, các tổ chức đoàn thể ở địa phương.
Tham mưu cho Ban An toàn giao thông tỉnh có văn bản chỉ đạo Ban An toàn giao thông các cấp.
Tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông và phối hợp với công an các địa phương.
Ba 04 trong việc xử lý nghiêm các hành vi vi phạm. Để đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1.
Góp phần kéo giảm tai nạn giao thông, chính quyền địa phương cùng các cấp các ngành cần tăng.
Cường công tác kiểm tra giám sát, ngăn chặn và xử lý nghiêm hành vi tháo bỏ tấm chống chói trên.
Giải phân cách, đồng thời tổ chức tuyên truyền giáo dục để người dân hiểu và chấp hành nghiêm các.
Quy định về luật an toàn giao thông. Mỗi người dân cũng cần có ý thức hơn trong việc tự bảo vệ tính.
Mạng của mình, tự giác chấp hành tốt luật an toàn giao thông và xây dựng văn hóa giao thông từ những.
Việc nhỏ nhất. Các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt xóa thành công một đường.
Dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề và cá độ bóng đá mùa World Cup 2022 qua mạng Internet.
Quy mô đặc biệt lớn với tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 1.000 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Trọng Long, 32 tuổi, trú tại xã Cư Ni và Nguyễn Ngọc Khoa.
Tuổi, trú tại thị trấn Ea Ca, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk. Hai đối tượng này đứng ra tổ.
Phân chia vai trò phần việc cho từng đối tượng, cấu kết chặt chẽ với nhau phương thức thủ đoạn.
Hoạt động tinh vi. Trong thời gian diễn ra giải vô địch bóng đá World Cup 2022, Long và Khoa đã.
Lấy ba tài khoản tổng cá độ bóng đá trên mạng internet về chia nhỏ thành nhiều tài khoản.
Rồi giao cho các con bạc tại nhiều địa bàn tham gia cá cược. Khám xét nơi ở của các đối tượng.
Lực lượng công an đã tạm giữ hơn 350 triệu đồng, 16 thẻ ATM, 2 laptop, 35 điện thoại di động và 2 xe.
Ô tô liên quan đến hoạt động ghi số đề và cá độ bóng đá.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định đường dây này có hơn 50 người tham gia. Số tiền giao dịch đánh.
Bạc trung bình một ngày là khoảng 5 tỷ đồng và từ đầu năm 2022 đến khi bị bắt, tổng số tiền giao.
Dịch đánh bạc là hơn 1.000 tỷ đồng. Hiện vụ việc đang được các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Đắk Lắk.
Tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng.
bước đầu cơ quan điều tra xác định đường dây này có hơn năm mươi triệu đồng mười sáu thẻ atm hai laptop ba xe ô tô liên quan đến hoạt động ghi dịch bóng đá